Tiếp tục là những thông tin về hoạt động hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng.
Bởi dịch bệnh Covid-19 tại các tỉnh thành phía Nam.
Theo đó, lãnh đạo cơ quan trung ương đã trao 100.000 suất quà trị giá 15 tỷ đồng.
Cho công nhân lao động khu vực phong tỏa cách ly và 10 tỷ đồng.
Nhằm cải thiện dinh dưỡng bữa ăn cho lực lượng y tế làm nhiệm vụ.
Phòng chống dịch Covid 19 tại Đồng Nai.
Đồng chí Trương Thị Mai mong muốn tới đây chính quyền và người dân Đồng Nai.
Sẽ đồng lòng chung tay để vượt qua dịch Covid-19, sớm ổn định sản xuất.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho biết, hiện đơn vị này đã quyết định hỗ trợ.
Triệu đồng đối với mỗi nhân viên y tế của các tỉnh thành phía Nam.
Và lực lượng y tế trên cả nước vào các địa phương phía Nam tham gia phòng chống dịch Covid 19.
Đồng thời tặng mỗi tỉnh phía Nam 100.000 xuất quà, mỗi suất trị giá 150.000 đồng.
Để giúp công nhân lao động vượt qua khó khăn.